Nhân dịp khai giảng năm học mới 2018-2019, Liên đoàn Lao động tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Quỹ bảo trợ trẻ em Công đoàn Việt Nam cùng Công đoàn Ngân hàng BIDV đã trao tặng 1.000 chiếc cặp ba lô, cặp phao cứu sinh cùng 40 suất học bổng trị giá 20 triệu đồng và 4.000 quyển vở viết cho học sinh là con công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn thuộc khu công nghiệp dịch vụ đô thị Long Bình An và các cháu học sinh khu vực thủy điện Tuyên Quang.
Đây là những phần quà rất ý nghĩa, thiết thực và kịp thời đối với các em học sinh nhân dịp khai giảng năm học mới, nhằm giảm thiểu tối đa những vụ đuối nước xảy ra với các em học sinh đi học phải qua sông suối bằng đò, bằng mảng, giúp các bậc phụ huynh yên tâm hơn và tạo động lực để các em vượt khó vươn lên trong học tập.